Là nhân viên môi trường nên chị Nhung thường đi làm vào lúc 5 giờ chiều và kết thúc vào khoảng 1 giờ sáng hôm sau. Khác với lịch làm việc và sinh hoạt thông thường của mọi người. Chúng tôi làm liên tục thì nghỉ, có lúc nghỉ 5-10 phút là chúng tôi chờ xe. Khi chúng tôi bốc hết một xe, chúng tôi về chờ xe còn 5-10 phút thì xe sang chúng tôi lại chuyển bánh, tiếp tục làm các thu gom cho các ngõ xóm. Nghỉ để kết thúc ca sản xuất ý thì là và chúng tôi là kết thúc ca sản xuất là 12 giờ. 12 giờ có hôm thậm chí là xe nhỡ nhàng như ngày hôm qua là chúng tôi còn phải 1.
Đối với chị Nhung, ngày và đêm đã hoán đổi cho nhau.
Chị đi ngủ vào buổi sáng. Thời gian đầu, sinh hoạt bị xáo trộn.
Tuy nhiên, lâu dần, cơ thể chị Nhung bắt đầu điều chỉnh để quen với nhịp sinh hoạt mới. Ăn uống nó thất thường nên là hay bị bệnh về đại tràng là một. Thứ hai là về.
chị nhung bắt đầu điều chỉnh để quen với nhịp sinh hoạt mới
Rất là yêu nghề đến bây giờ thì chúng tôi vẫn, dù là kể cả đồng lương có ít ỏi nhưng mà chúng tôi cũng trụ cột đến bây giờ.
Là vì chúng tôi yêu nghề. Làm ca đêm mà vẫn khỏe mạnh là điều không dễ dàng.
Theo khảo sát dinh dưỡng và sức khỏe quốc gia Hàn Quốc, nếu so sánh với những người làm việc ban ngày.
Thì những người làm ca đêm mắc những biểu hiện về tim mạch từ 30 đến 40%.
Rõ ràng họ có nhiều ảnh hưởng xấu hơn tới sức khỏe.
Trên thực tế, các nhà khoa học đã tiến hành một cuộc khảo sát tại Thụy Điển trong vòng 15 năm về các công nhân tại một nhà máy giấy.
Làm ban ngày và ban đêm.
Nhóm công nhân làm ca ban đêm gặp nhiều rủi ro về các bệnh động mạch vành.
Đồng hồ sinh học của họ đã bị phá vỡ.
Không những sức khỏe mà nó ảnh hưởng đến cả tình cảm, cái năng lực trí tuệ của chúng ta nữa.
Tôi lấy thí dụ như thế là giờ mà chúng ta đi ngủ đêm, thí dụ 12 giờ, 1 giờ là chúng ta phải ngủ chẳng hạn.
Vì lúc ấy là tất cả các cơ quan cái năng lực làm việc rất là kém.
Nhưng mà chúng ta bảo không, chúng ta phải dạy cái giờ chúng ta làm việc.
Thì cái năng suất lao động ở những cái lúc mà chúng ta làm việc trái với cái nhịp sinh học ấy nó sẽ không được cao.
Đồng hồ sinh học nằm ở các nhân siêu trao đổi chéo ở não, được biết đến như chiếc đồng hồ sinh học trung tâm.
Đồng hồ sinh học cũng nằm ở các vùng khác nhau như phổi, gan, tuyến tụy, da.
Các đồng hồ này dựa vào chiếc đồng hồ đặt ở dưới đồi.
Đồng hồ sinh học không nhất thiết quay 24 giờ.
Mà nó còn có thể là quay một tháng, một năm hay cả một đời.
Sinh ra thì đã có một cái chu kỳ ăn ngủ từ lúc sinh ra cho đến lúc lớn, nó đã định hình theo cái thời gian ăn ngủ giữa ngày và đêm.
Nhưng mà khi mà con người ta làm việc mà nó thay đổi với cái múi giờ của nhịp sinh học thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.
Rối loạn về giấc ngủ gần 4 năm nay.
Đang quen với thời gian làm việc đều đặn vào ban ngày và đi ngủ vào ban đêm.
Nhưng công việc đã khiến chị thay đổi hoàn toàn.
Làm việc cả ngày và đêm, giấc ngủ cũng thất thường.
Thay đổi sinh hoạt khiến cơ thể chị không thích nghi, dẫn tới mệt mỏi, suy nhược và rối loạn cảm xúc. Tôi thấy là hay hoảng sợ và lo lắng. Thì mỗi khi hoảng sợ lo lắng thì mình cũng nghĩ là có thể do mọi thứ mình như thời con gái thì cũng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Nhưng mà nó chỉ trong một giới hạn nhất định.
Chứ nếu qua một cái quá trình dài thì cơ thể sẽ không đáp ứng được nữa và dẫn đến cái suy nhược.
Nguy hiểm của nó là sau này thì cái suy nhược thần kinh mà nếu không được khắc phục kịp thời thì có thể dẫn đến trầm cảm.
Giấc ngủ cũng là vấn đề quan trọng của sức khỏe.
Liên hệ mật thiết với sự ổn định của nhịp sinh học ngày đêm do đồng hồ cơ thể điều hành.
Rối loạn giấc ngủ, đặc biệt mất ngủ là một vấn đề.
Nhiều người gặp trong xã hội hiện nay.
Giấc ngủ giúp con người phục hồi sức khỏe và giấc ngủ đêm giúp não bộ hoạt động tốt.
Đối với những người làm việc ban đêm, luôn cần đảm bảo giấc ngủ hàng ngày, đầy đủ sức khỏe hoàn thành công việc một cách tốt nhất.
Thời gian làm việc của người ca đêm khác với người lao động ban ngày.
Chính vì thế, đồng hồ sinh học cũng cần thay đổi để thích nghi với công việc.
Giấc ngủ và thói quen sinh hoạt cũng phải khác.
Với những người mà làm việc về ban đêm thì cố gắng làm sao giữ một cái giờ làm việc nhất định.
Ví dụ như làm buổi tối thì làm liên tục vào các buổi tối vào một khung giờ nhất định.
Hoặc làm vào nửa đêm về sáng thì vào một khung giờ nhất định.
Để tạo ra một cái gì cái nền nếp để cho cơ thể nó thích nghi.
Chứ nếu mà làm mà nó thay đổi múi giờ thì cơ thể không đáp ứng được.
Và sẽ sinh ra bệnh.
Mất ngủ mãn tính có thể tác động tiêu cực đến công việc và sinh hoạt hàng ngày.
Thiếu ngủ làm suy yếu các bộ phận của não, khiến việc điều chỉnh cảm xúc có thể bị ảnh hưởng.
Để có một giấc ngủ ngon, cần lưu ý những việc sau.
Trước khi đi ngủ nên thư giãn, nghỉ ngơi bằng việc hít thở nhẹ nhàng.
Sử dụng các loại tinh dầu hoặc các loại sáp có mùi thơm tự nhiên.
Tránh những hoạt động như đọc sách hoặc các hoạt động thể lực. Hạn chế.
Tối đa các cuộc điện thoại và quan hệ bạn bè.
Vui chơi và thời gian ngủ quý giá này.
Duy trì thói quen hoạt động thể thao hàng ngày.
Bố trí và thực đơn bữa ăn hợp lý.
Buổi tối hạn chế ăn những thức ăn như đồ rán, các thức uống có cồn vì rất khó tiêu hóa.
Gây tăng cân, ảnh hưởng đến giấc ngủ.